Tất cả đều lôi cuốn du khách từ khắp nơi trên thế giới.
Phải chăng thành phố ánh sáng đang để mất dần ánh hào quang hay là đã bị chìm đắm quá lâu trong quá khứ vinh quang của mình?
Thị trưởng thành phố và giới doanh nhân ở đây đang nỗ lực giúp cho thành phố duy trì vị thế của mình.
Những chính sách mới về môi trường đang mở mang các con phố, trong khi hầu hết những khách sạn nổi tiếng đều phải hiện đại hóa và thích ứng.
Là một trong những thành phố toàn cầu đầu tiên, nhiều thế kỷ qua Paris luôn hấp dẫn giới học giả, nghệ sĩ, nhà văn và doanh nhân.
Giờ đây thành phố vẫn nổi tiếng là kinh đô thời trang và ẩm thực, thu hút hơn 17 triệu du khách mỗi năm.
Bất cứ ai đến đây cũng đều muốn khám phá mọi thứ và chi tiêu trung bình hơn 300 đô la mỗi ngày.
Đây còn là thiên đường mua sắm thứ hai thế giới chỉ sau Dubai.
Nhưng với những đại lộ tráng lệ, những công trình kiến trúc tân cổ điển và phong cách sống duy trì qua nhiều thế hệ.
Dường như Paris vẫn đang đắm chìm trong quá khứ.
Tư tưởng hoài cổ đang dần bị lu mờ không phải bởi trào lưu cách tân mới mà của ngay chính những người thuộc thế hệ cũ.
Ritz Paris, một trong những khách sạn nổi tiếng nhất thế giới.
Mở cửa từ năm 1898, khách sạn này luôn là sự lựa chọn của những nhân vật tiếng tăm.
Nhưng dường như những người chủ khách sạn đã chán biểu tượng của sự xa xỉ và đẳng cấp cao này.
Nên đã cho tạm đóng cửa vào năm hai nghìn.
Và dành 420 triệu đô la để cải tổ nó.
Cho đến năm 2016, khách sạn mở cửa trở lại.
Đây là phòng hoàng gia của khách sạn Ritz, căn phòng rất ít khi đón khách.
Giá thuê phòng là 20.000 đô la một đêm và bù lại, khách thuê phòng có cơ hội được sử dụng những đồ nội thất cổ bằng đá cẩm thạch và vàng.
Tác phẩm đẹp đẽ này có từ thế kỷ 18 nhưng có gắn thêm ổ cắm USB.
Nhưng khách đến đây không chỉ để thuê phòng.
Có lẽ nổi tiếng không kém gì khách sạn chính là phòng bar Hemingway, được đặt theo tên của nhà văn nổi tiếng của Mỹ.
Vì sao quán bar này có cái tên như vậy thì đó là cả một câu chuyện dài, nhưng có thể tóm lại bằng một từ: tự do.
Một từ của nhà văn Hemingway mà các binh sĩ Đức thường nhắc đến.
Và ông cũng rất thích Dry Martini.
Nếu khách sạn Ritz đang có xu hướng hiện đại hóa nhưng không quá đà.
Thì một khách sạn sang trọng khác của Paris lại đi theo một hướng khác.
Nếu bạn thấy Ritz quá sang chảnh thì thử tới Crillon xem sao.
Tòa nhà có từ thế kỷ 18 này được lột xác từ một khách sạn tầm trung trở thành nơi ở hiện đại của giới siêu giàu trên thế giới.
Khắp các hành lang và quán bar tràn ngập những tác phẩm nghệ thuật đương đại.
Nhân viên phục vụ thì trẻ trung và ăn vận bảnh bao.
Giá thuê phòng cũng rất cạnh tranh so với Ritz.
Giá của phòng business vào khoảng 1.350 đô la một đêm.
Và giá phòng Grand là 36.000 đô la.
Mỗi phòng đều có phục vụ riêng, tại sao lại không chứ?
Nhưng đó mới chỉ là một chi tiết nhỏ tạo nên sự đặc biệt của khách sạn này.
Một thợ cắt tóc sẵn sàng phục vụ tại phòng để gương mặt của bạn trở nên bảnh bao, cũng giống như trang phục của bạn.
Trong khi đó thì thợ đánh giày cũng sẵn sàng đến tận phòng để giúp cho đôi giày của bạn sáng bóng.
Còn bạn thì chỉ việc ngồi thưởng thức một ly cô nhắc.
Greenland mang vẻ đẹp quyến rũ kiểu hiện đại.
Bên ngoài khách sạn.
Xe cộ qua lại tấp nập quanh Place de la Concorde.
Theo nghiên cứu của Tổ chức Vận tải và Môi trường, thì sống một năm ở thành phố này tương đương với hút 183 điếu thuốc.
Chất lượng không khí ở Paris khá tồi tệ.
Lúc nào bạn cũng có thể ngửi thấy mùi dầu diesel bị đốt cháy.
Thị trưởng thành phố xác định phải thay đổi điều này.
Ô tô sản xuất từ năm 1997 trở về trước không được phép vào trung tâm thành phố.
Vào các ngày trong tuần từ 8 giờ sáng đến 8 giờ tối.
Chủ nhật đầu tiên của mỗi tháng sẽ là ngày không ô tô của thành phố.
Paris muốn trở thành thành phố tiên phong trong việc giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Nhiều thành phố khác của châu Âu cũng đang học theo.
Paris sẽ không ngủ yên trong ánh hào quang của quá khứ mà vẫn đang nỗ lực hướng tới tương lai tươi đẹp.